Phòng trọ áp mái chật hẹp là nơi cung cấp hàng trăm sản phẩm theo dõi bí mật.
Với kích thước nhỏ gọn, khả năng khai thác định vị thông tin hiệu quả.
Vốn dĩ, những sản phẩm này được sinh ra để chống trộm và đảm bảo an ninh cá nhân.
Tuy nhiên, nhiều người dùng hiện nay lại sử dụng cho những mục đích không minh bạch.
Một cái hoạt động của một công dân, một con người bình thường.
Bị ai đó thu lại, lưu trữ, sau đó lại bị sử dụng.
Bởi vì cái người mà đi thuê dịch vụ tất nhiên người ta phải có nhu cầu để sử dụng những cái thông tin đó.
Và khi họ sử dụng vào mục đích nào, có đúng đắn hay không đúng đắn.
Thì hay là khai thác kể cả từ giá trị thương mại.
Hay làm lộ bí mật đời tư, thậm chí có thể gây họa đến tính mạng.
Từ năm 2021, nhận thấy một số người dân có nhu cầu theo dõi định vị điện thoại.
Xem trộm tin nhắn, hình ảnh trên điện thoại của người khác.
Đối tượng Phùng Việt Hùng đã lập ra.
Hai website để giao bán phần mềm, tài khoản theo dõi.
Hùng đăng quảng cáo website có thể định vị GPS.
Đọc trộm, nghe lén được toàn bộ tin nhắn, danh bạ, số điện thoại liên lạc.
Thậm chí là toàn bộ nội dung chat, hình ảnh của người khác.
Sau khi các bị hại cung cấp cho em số điện thoại của người muốn theo dõi.
Thì em sẽ lên phần mềm trang web và em sẽ thêm cái số điện thoại vào.
Và em sẽ gửi cho bị hại.
Sau đấy bị hại bấm vào đường link đấy.
Thì sẽ hiển thị ra trang cá nhân của người bị hại muốn theo dõi.
Sau đấy bị hại sẽ chuyển tiền cho em.
Để chiếm đoạt tiền, khi khách hàng đồng ý mua.
Thì Hùng yêu cầu phải chuyển tiền trước rồi mới cấp tài khoản.
Tuy nhiên, thực tế, website và phần mềm Hùng giao bán.
Không thể theo dõi thiết bị cá nhân của người khác.
Sau khi nhận được tiền, Hùng tìm mọi cách trì hoãn.
Chặn số điện thoại của người mua để chiếm đoạt tài sản.
Mỗi nạn nhân bị Hùng chiếm đoạt số tiền từ 2 đến 10 triệu đồng.
Sao kê tài khoản ngân hàng của đối tượng.
Ban chuyên án xác định số tiền giao dịch liên quan đến hành vi lừa đảo của đối tượng.
Từ năm 2021 đến nay là hơn 2 tỷ đồng.
Đây là một loài phương thức thủ đoạn tội phạm hoạt động khá mới.
Các đối tượng đã lợi dụng tâm lý của một số người dân.
Biết theo dõi được bí mật, giám sát đời tư của người thân.
Của bạn bè, của khách hàng.
Và sẵn sàng bỏ rất nhiều tiền để đạt được mục đích của mình.
Trên cơ sở đó thì các đối tượng đã tạo lập các trang web.
Các kênh thông tin trên mạng xã hội như Zalo, Facebook, YouTube.
Để lừa bán các sản phẩm phần mềm theo dõi giám sát bí mật điện thoại.
Theo quy định của pháp luật.
Quyền về đời sống riêng tư, bí mật cá nhân, bí mật gia đình.
Là bất khả xâm phạm.
Việc định vị, nghe lén, khai thác, kiểm soát thông tin của người khác.
Chỉ được thực hiện trong trường hợp pháp luật quy định.
Do đó, hành vi định vị, nghe lén là xâm phạm đến quyền nhân thân của người khác.
Hiện các thiết bị nghe lén, quay lén nằm trong danh mục hàng hóa hạn chế.
Nhập khẩu hoặc cấm nhập khẩu, có sự kiểm soát của các cơ quan quản lý nhà nước.
Chúng tôi khuyến cáo một là người dân phải hiểu và xác định việc.
Cài đặt các phần mềm.
Giám sát bí mật đời tư của người khác là hành vi vi phạm pháp luật.
Nếu bị phát hiện sẽ bị xử lý và thậm chí là xử lý hình sự.
Hai là người dân không vào các cái trang mạng, hạn chế vào các cái trang mạng chưa được kiểm duyệt.
Đặc biệt là các trang mạng có những lời mời chào mua các sản phẩm tính năng ưu việt.
Như nghe trộm điện thoại hoặc là giám sát để tránh mắc bẫy của các đối tượng.
Ba là người dân tuyệt đối không chia sẻ hoặc là cung cấp mật khẩu máy.
Cho người khác.
Nếu như có dấu hiệu hoặc phát hiện nghi vấn bị có giám sát thì nghe lén thì phải báo với các cơ quan chức năng.
Tội phạm này không chỉ xâm phạm đến quyền riêng tư cá nhân của mỗi người.
Mà có thể ảnh hưởng đến an ninh chính trị, trật tự xã hội.
Trước thực trạng này, các cơ quan chức năng cần cùng nhau vào cuộc, tăng cường kiểm tra, xử lý nghiêm.
Để tránh ảnh hưởng đến an toàn xã hội.